Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đời gió đông ở trên cao.
Nên ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa dự báo trong hôm nay và ngày mai ở khu vực Đông Bắc Bộ, phía Nam Sơn La, Hòa Bình.
Phổ biến là 50 cho đến 110 mm, có nơi trên 130 mm.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa rải rác trong đêm nay và sáng mai, ban ngày trời nắng.
Trời rét nhẹ vào đêm và sáng sớm, ban ngày trời lạnh và nhiệt độ đạt ngưỡng là 23 hai mươi 26 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với đới gió đông ở trên cao.
Nên trong hôm nay và ngày mai, ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp và ven sông.
Nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh ở ngưỡng 22 hai mươi năm độ, Quảng Bình đến Quảng Ngãi 26 hai mươi chín độ.
Từ Bình Định cho đến Bình Thuận là 28 ba mươi một độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, mưa chỉ còn ở diện giải rác trong hôm nay và ngày mai.
Trong đó tập trung chính vào thời điểm chiều tối với lượng mưa giảm dần.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi 29 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại Nam Bộ, mưa tiếp tục duy trì trong hôm nay và ngày mai.
Do tác động của rãnh thấp xích đạo ở phía Nam có xu hướng nâng trục lên phía Bắc.
Ảnh hưởng tới thời tiết ở nơi đây.
Mưa có xu hướng tăng hơn, cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ở Nam Bộ vào khoảng 28 cho đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Ở trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gió đông bắc đến đông ở mức là cấp 4.
Nhiệt độ trên quần đảo Hoàng Sa là 24 đến 29 độ, quần đảo Trường Sa là 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
trời lạnh nhiệt độ phổ biến là mười chín hai mươi bốn độ